Chào mừng quý vị và các bạn đã trở lại với tin tức 24 giờ.
Thưa quý vị, triệt phá các đường dây buôn bán chất cấm, chất kích thích.
Luôn là chuyên đề nóng thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Liên quan đến vấn đề này, mới đây, ngày 25 tháng 4, Công an quận Hải Châu.
Vừa bắt giữ hai đối tượng trong đường dây cung cấp chất cấm trái phép.
Trong đó, đối tượng cầm đầu là Dương Thị Thanh Phương, 28 tuổi.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội để livestream trên các hội nhóm kín.
Thu hút người mua. Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên loại chất cấm ngụy trang.
Dưới dạng bột hoặc nước uống trái cây được phát hiện tại Đà Nẵng.
Theo bài đăng, xóa đường dây bán chất cấm nước nho lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng.
Trên báo Công an Đà Nẵng, chuyên trang của báo Công an Nhân dân có thông tin.
Sau nhiều tháng mật phục theo dõi, thu thập chứng cứ, vào đêm 24 tháng 4.
Các trinh sát của đội ma túy công an quận Hải Châu tiến hành bắt quả tang.
Mai Gia Thái Bình, 20 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, Đà Nẵng.
Đang chuẩn bị giao 10 gói chất cấm dạng bột có trọng lượng khoảng 70 gram.
Ngày 25 tháng 4, đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ tạm giam.
Dương Thị Thanh Phương, 28 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Triểu, Đà Nẵng.
Qua điều tra ghi nhận, Phương là đối tượng cầm đầu trong đường dây.
Khai báo với cơ quan công an, Phương cho biết số hàng trắng này được nhập từ các tỉnh phía Nam.
Mua bán lại để kiếm lời từ tiền tranh lệch.
Được biết, Phương thường xuyên live stream, quay video giới thiệu loại bột nho này.
Trong các hội nhóm kín nhằm thu hút các thượng đế dân chơi.
Muốn vào những nhóm kín này, thành viên mới phải được giới thiệu từ thành viên cũ và kiểm duyệt kỹ càng.
Để sinh động và thu hút khách tham gia buổi bán hàng, Phương dùng tài khoản Facebook tên là Phương Nabi.
Với những hình ảnh bốc lửa được chỉnh sửa qua các app làm đẹp.
Với tuyên bố không dễ gì bị công an phát hiện, Phương không chỉ bán mà còn chỉ cách sử dụng.
Và cả cách để qua mặt lực lượng chức năng.
Theo đó, mỗi có bột được Phương giao bán với giá từ 2,8 đến 3 triệu đồng.
Cách thức sử dụng là pha một gói cùng một lon nước giải khát bất kỳ, đủ cho 2 đến 3 người phê pha.
Để tránh phát hiện, đối tượng yêu cầu chuyển tiền trước qua tài khoản ngân hàng.
Sau đó sẽ sử dụng shipper công nghệ để giao hàng.
Các gói chất cấm bột nho được trộn lẫn với các gói bột làm đẹp khác như đậu đỏ, đậu xanh.
Hoặc các gói kẹo dành cho trẻ em.
Ngoài các shipper công nghệ đóng góp vai trò trong đường dây hoạt động này.
Mai Gia Thái Bình cũng là đối tượng thường xuyên giao hàng cho các con nghiện.
Sở dĩ, Bình vốn có hoàn cảnh gia đình khó khăn, bỏ nhà đi lang thang.
Tụ tập với các đối tượng xấu nên được Phương thu nạp về để phụ giúp.
Bình biết rõ đây là chất cấm nhưng vẫn làm và nhận tiền hoa hồng từ Phương.
Sau mỗi lần giao hàng thành công.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, thông tin liên quan đến chất cấm trên địa bàn.
Đội cảnh sát ma túy công an quận Hải Châu phát hiện nổi lên trên thị trường ngầm.
Các loại gói bột pha nước giải khát có mùi thơm kích thích được các dân chơi gọi là nước nho.
Nước dâu, nước xoài hay đông trùng.
Nhìn bề ngoài, loại chất cấm này không khác gì một gói bột pha nước giải khát bình thường.
Nhưng giám định thành phần phát hiện mỗi gói có trọng lượng khoảng 7 gram.
Đều có chứa nhiều chất cấm tổng hợp nguy hiểm như là MDMA, methamphetamine, nimetazepam.
Mặc dù các loại hàng trắng này đã được Bộ Công an ra cảnh báo trước đó.
Nhưng công an quận Hải Châu đã nhận định đây là lần đầu tiên nước nho vui vẻ xuất hiện tại Đà Nẵng.
Cụ thể, loại hàng trắng mới có tên là Crispy Fruit, tạm dịch là trái cây giòn hay nước dâu.
Thứ bột thực phẩm được ngụy trang dưới dạng nước uống trái cây này.
Thực chất là một loại chất cấm tổng hợp rất dễ gây nghiện.
Hiện công an quận Hải Châu đã tạm giữ hình sự Dương Thị Thanh Phương và Mai Gia Thái Bình.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Đồng thời, ngay sau khi triệt xóa đường dây chuyên cung cấp loại hàng trắng mới.
Công an quận Hải Châu đã báo cáo giám đốc công an thành phố Đà Nẵng và Bộ Công an để nắm thông tin.
Kịp thời chỉ đạo tiếp tục đấu tranh, ngăn chặn, không cho loại chất cấm nguy hiểm này phát triển ở Đà Nẵng.
Sau khi thông tin nữ nghi phạm cầm đầu đường dây buôn bán trái phép chất cấm bị bắt được đưa ra, nhiều người tò mò về thân thế.
Sự của Dương Thị Thanh Phương, cái tên luôn được tung hô trong các hội nhóm dành cho các dân chơi bay lắc.
Vậy thực hư về Hot Girl Livestream chuyên cung cấp nước nho vui vẻ này như thế nào?
Liệu rằng cuộc sống thật sự có giống như những gì mọi người thấy trên mạng xã hội?
Và giống như cách Phương tự hào rằng mình làm chủ được cuộc sống và kinh tế.
Hãy cùng chúng tôi vén màn sự thật.
Như những thông tin chúng tôi vừa nhắc phía trên, để tìm kiếm khách hàng mua hàng trắng.
Dương Thị Thanh Phương đã áp dụng chiêu thức quảng bá bán hàng trực tuyến.
Trên các trang mạng xã hội.
Nghi phạm lập một tài khoản Facebook có tên là Nabi Phương và dùng chính nickname này.
Để live stream, quay video giới thiệu bột nho trong các hội nhóm kín để bán chất cấm.
Loại nước trá hình này được giới thiệu với tên là nước nho vui vẻ.
Ngoài việc live stream bán hàng trắng trên trang Facebook cá nhân.
Nabi Phương còn thường xuyên sử dụng các app chụp ảnh, đăng tải những bức hình xinh đẹp như hot girl.
Check in các địa điểm ăn chơi sang chảnh tại Đà Nẵng cùng những chuyến du lịch đắt tiền.
Trước khi bị cơ quan công an bắt vì buôn bán chất cấm, hot girl này còn thể hiện bản thân.
Là một người phụ nữ giỏi giang, độc lập về kinh tế, tự chủ cuộc sống.
Không những thế, Nabi Phương còn đăng tải các bài viết trên Facebook để nói đạo lý.
Giao giảng đạo đức, khuyên nhủ phụ nữ vươn lên để làm chủ bản thân.
Bên cạnh đó, Thanh Phương cũng có thói quen thả thính không ít lần trên Facebook của mình.
Theo cơ quan điều tra, trong đời thực, đối tượng Phương hiện đang là mẹ đơn thân.
Xây dựng cuộc sống sang chảnh như một hot girl, độc lập và nữ cường để thu hút sự quan tâm của mọi người.
Nghi phạm đã đạt được mục đích là nhận được nhiều follow, để từ đó dễ dàng mở rộng phạm vi kinh doanh.
Đưa nàng tiên nâu xâm nhập vào đời sống các con nghiện thông qua các hội nhóm kín.
Tuy nhiên, theo một bức ảnh đăng tải trên báo chí được lực lượng điều tra ghi lại.
Hình ảnh thật sự ngoài đời sống của nữ hot face vạn người mê này thật không hề giống.
Với những hình ảnh xinh đẹp, sang chảnh được đối tượng đăng tải trên mạng xã hội.
Thậm chí, nếu không được ghép chung với nhau, chắc có lẽ nhiều người sẽ không thể biết được đây là cùng một người.
Có thể thấy, mặc dù biết việc buôn bán trái phép chất cấm là vi phạm pháp luật.
Những tưởng các đối tượng này sẽ phải sống chui lùi, hoạt động âm thầm, hạn chế tối đa sự tập trung của cộng đồng.
Xong, các đối tượng trong vụ việc này thì khác.
Bản thân là người cầm đầu đường dây buôn bán hàng trắng, Dương Thị Thanh Phương phải ý thức được hơn ai hết vấn đề trên.
Nhưng lại hiên ngang thu hút sự quan tâm của nhiều người, thậm chí tuyên bố đầy tự tin rằng không dễ gì bị công an phát hiện.
Rồi chỉ cách để các con nghiện qua mặt lực lượng chức năng.
Về phía đối tượng Mai Sa Thái Bình, tay chân của hot girl, mặc dù biết hàng vận chuyển là chất cấm.
Nhưng đàn em thân cận này vẫn bất chấp phạm tội, chấp nhận nguy cơ bị bắt để giao hàng thành công cho bà trùm.
Từ đó nhận tiền hoa hồng tranh lệch.
Việc bắt giữ hai đối tượng trên là việc làm vô cùng cần thiết nhằm ngăn chặn sự phát triển ngày càng rộng của các đối tượng phạm tội.
Đồng thời triệt phá phần nào mạng lưới buôn bán, tàng trữ hàng trắng, gây nguy hiểm đến xã hội và sức khỏe người sử dụng các chất cấm.
Để điều tra bắt giữ được đường dây này là sự nỗ lực và cố gắng lâu dài của lực lượng chức năng.
Cơ quan công an nằm vùng tại thành phố Đà Nẵng.
Không chỉ dừng lại ở nhóm đối tượng trên, Công an quận Hải Châu cũng đã báo cáo giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng và Bộ Công an.
Để nắm thông tin, kịp thời chỉ đạo tiếp tục đấu tranh, ngăn chặn không cho loại chất cấm nguy hiểm này phát triển tại Đà Nẵng.
Quý vị thân mến, công nghệ phát triển, bên cạnh những lợi ích tích cực thì đây cũng là công cụ hữu hiệu cho các đối tượng lợi dụng.
Biến nó thành mảnh đất màu mỡ để trục lợi, thu tiền bất hợp pháp.
Theo như vụ việc trên, hàng trắng giờ đây cũng được giao bán một cách hiên ngang trong các hội nhóm trên mạng xã hội.
Điều này cho thấy sự coi thường pháp luật của các đối tượng phạm tội.
Đây là vấn đề đặc biệt nguy hiểm vì không chỉ gây ảnh hưởng đến sức khỏe các đối tượng sử dụng.
Mà nó còn dễ dẫn đến nguy cơ thế hệ trẻ bị rụ rỗ vào các đường dây buôn bán chất cấm tương tự.
Vì vậy, việc bắt giữ các nghi phạm để ngăn chặn hệ lụy lâu dài là điều vô cùng cần thiết.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những video sau.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và gặp lại.